Tại ngã tư Xuân Thủy, Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một cuộc tấn công giải quyết mâu thuẫn giữa hai nhóm xã hội.
Một trong hai nhóm đã sử dụng hung khí là súng để dằn mặt đối thủ.
Cuộc đụng độ xảy ra vào đêm tối ngay giữa ngã tư thể hiện sự liều lĩnh.
Coi thường pháp luật của những đối tượng côn đồ.
Ngay sau đó, những đối tượng tham gia vào cuộc tấn công đã nhanh chóng tẩu thoát trong đêm tối.
Lần lượt sau đó, cảnh sát đã bắt giữ và làm rõ động cơ gây án, diễn biến hành vi của toàn bộ vụ án này.
Ngày 29 tháng 8 năm 2014, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án và phục hồi điều tra bị can đối với Dương Văn Thao theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào kết quả, tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Ngày 16 tháng 9 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Dương Văn Thao về tội gây rối trật tự công cộng sang tội giết người và được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn.
Thực tế, Dương Văn Thao không phải là cái tên xa lạ với cơ quan công an, bởi hắn vốn là một tay giang hồ cộm cán ở Hà Nội.
Trước đó Thao có hai tiền án.
Một tiền án 8 tháng tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vào năm 2004.
Một tiền án 30 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhắc đến Thao, giới giang hồ cũng phải ngán ngẩm.
Ngại va chạm bởi sự điên rồ liều lĩnh không bao giờ biết sợ của hắn.
Biệt danh Thao Điên cũng bắt nguồn từ đó.
Cái đối tượng này ở góc độ này nó côn đồ mà, đối tượng côn đồ cho nên là khi mà kể cả bất kể trong một việc nào đấy.
Đối tượng này có thể là dùng bất kỳ một cái gì nó không như người thường. Đấy.
Có thể vớ được chai nó đập chai, hoặc vớ được dao nó đập dao, hoặc là thích đánh đánh tay không.
Và có thể là đang uống bia rượu có thể chửi nhau bình thường.
Không cần biết là ai, đấy thì người ta gọi như kiểu một thằng điên.
Thì cái biệt danh Tao Điên cũng có từ ngày trước.
Sau này từ điên được gắn liền với tên Dương Văn Thao.
Có lẽ còn bởi một lý do nữa.
Đó là khi bị cơ quan điều tra bắt giữ, hắn luôn thể hiện mình là người có bệnh lý tâm thần.
Trong quá trình điều tra, Thao có nhiều biểu hiện bất thường về tâm sinh lý.
Tại biên bản giám định pháp y tâm thần số 33.

Của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương kết luận.
Trước, trong, sau khi phạm tội.
Và hiện nay bị can bị rối loạn nhân cách, thực tổn.
Theo phân loại bệnh quốc tế lần thứ 10 năm 1992.
Về các rối loạn tâm thần và hành vi.
Bệnh có mã số F079.
Bị can bị hạn chế khả năng nhận thức, hậu quả hành vi và hạn chế khả năng điều khiển hành vi.
Ngày 24 tháng 3 năm 2015.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã ra quyết định.
Hủy bỏ biện pháp tạm giam.
Và quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Đối với bị can Dương Văn Thao.
Tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Với quyết định này, Dương Văn Thao nghiễm nhiên có được tấm vé thông hành.
Để rời khỏi trại tạm giam.
Và không bị điều tra.
Không rõ tình hình bệnh của Thao Điên như thế nào.
Và việc điều trị đến đâu.
Chỉ biết rằng sau khi được đưa đi chữa bệnh.
Dương Văn Thao lại ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục thực hiện một hành vi phạm tội khác.
ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ập vào một căn phòng trung cư.
Ở tầng 12 phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Bắt quả tang một nhóm đối tượng đang đánh bạc.
Và trong đó có Thao Điên.
Sau khi đã tổ chức trinh sát.
Nắm bắt được quy luật hoạt động của các đối tượng.
Đến ngày 11 tháng 10 năm 2016.
Khoảng 15 giờ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức bắt quả tang.
Thao và đồng bọn đang tổ chức đánh bạc.
Tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Thu giữ tại sới bạc là 491 triệu 400 nghìn đồng.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với Thao.
Và 6 bị can khác về tội tổ chức đánh bạc.
Khởi tố 20 bị can về tội đánh bạc.
Trong vụ án này.
Dương Văn Thao được xác định đóng vai trò tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa.
Sới bạc của Thao tổ chức mỗi ngày 2 ca vào chiều và tối.
Hắn thu tiền phế 1 triệu đồng một người.
Để vận hành khế bạc này.
Thao tổ chức, phân công nhiệm vụ rất rõ ràng.
Có đối tượng để tìm địa điểm liên hệ đưa đón con bạc.
Đối tượng làm hồ ly thu và trả tiền thắng thua.
Một số đối tượng thì làm nhiệm vụ canh gác.
Cảnh giới lực lượng chức năng.
Và với sự thay đổi địa điểm liên tục.
Và đường dây phân công nhiệm vụ kín kẽ như vậy.
Thao tưởng rằng hành vi của mình không thể nào bị phát hiện.
Nhưng thực tế.
Tất cả đã nằm trong sự theo dõi của cơ quan công an.
Một lần nữa.
Dương Văn Thao lại thoát khỏi việc.
Bị giam giữ khi hắn được áp dụng biện pháp.
Bắt buộc chữa bệnh tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.

Việc biến mình thành một kẻ điên giống như một tấm bình phong vô cùng lợi hại.
Khiến Thao có thể thoát được sự trừng trị của pháp luật.
Lần này, lợi dụng việc được đưa đi chữa bệnh, Thao đã bỏ trốn.
Sau khi cơ quan điều tra đã thu thập các tài liệu chứng minh việc Thao không chấp hành biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Thì đã có công văn đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đình chỉ áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh đối với Thao.
Sau đó cơ quan điều tra đã phục hồi điều tra bị can.
Và ra quyết định truy nã đối với Thao.
Bắt đầu từ đây.
Nhiệm vụ bắt giữ đối tượng truy nã Dương Văn Thao được giao cho đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phụ trách.
Trong nhiều năm, tên giang hồ cộm cán đầy mánh khóe với biệt danh Thao Điên đã dở tất cả những thủ đoạn của mình.
Để lẩn trốn khỏi sự truy lùng của pháp luật.
Và vì vậy, hành trình truy tìm kẻ phạm tội này cũng diễn ra đầy cam go với nhiều khó khăn thử thách.
Từ năm 2019, các trinh sát của đội cảnh sát đặc nhiệm đã nhiều lần được cung cấp thông tin về nơi lẩn trốn của Dương Văn Thao.
Có thông tin Thao từng trốn lên các tỉnh phía Bắc.
Rồi cũng có thông tin hắn từng xuất hiện ở một quán bia tại Hà Nội.
Một số người cho rằng đã từng bắt gặp Thao trên địa bàn các quận Tây Hồ, Bắc Từ Liêm.
Thế nhưng khi trinh sát tìm đến nơi được cho là Thao từng xuất hiện.
Thì đều không thấy bóng dáng của hắn đâu cả.
Nhiều năm theo đuổi tung tích tên này, dấu vết của hắn vẫn như bóng chim tăm cá.
Dương Văn Thao được đội cảnh sát đặc nhiệm công an thành phố Hà Nội đưa vào diện truy nã đặc biệt.
Về cái hồ sơ của đối tượng Dương Văn Thao này thì là một đối tượng cũng rất là va chạm xã hội nhiều.
Cũng lưu manh, những cái hồ sơ mình nghiên cứu thì chưa phục vụ được trong cái việc bắt giữ.
Mà đây về sau là đều phải có những cái thông tin đều từ cập nhật bên ngoài.
Hồ sơ nào rất đầy đủ. Đấy, thế nhưng mà đối tượng này nó biết.
Biết cho nên là đối tượng đã có thể là ví dụ như người thân không liên lạc.
Số điện thoại rồi đối tượng bỏ.
Hoặc là những cái mối quan hệ trong hồ sơ dựng lên.
Nhưng đối tượng không giao lưu nữa.
Thì đối tượng tìm những mối quan hệ mới, dùng những cái số điện thoại mới.
Đối tượng này là rất tinh vi, có nghĩa là đã tiếp xúc được với rất nhiều cơ quan pháp luật.
Đã bị khởi tố nhiều lần và cũng đã đi trước bị bắt buộc.
Cho vậy là với cán bộ công an thì các đối tượng cảnh giác.
Khi mà chúng ta tổ chức trinh sát thì phát hiện đối tượng không ở cố định ở đâu cả.
Và thường ở trong các cái nơi, các cái khu đất lấn chiếm, các cái khu đất giáp ranh.
Các cái khu đấy không thuộc quản lý.
Sát sao của các địa bàn giáp ranh.
Cho nên là khi mà xuất hiện bóng dáng cái người lạ.
Thì đối tượng nhanh chóng di chuyển.
Bằng các phương tiện như xe ôm và các phương tiện khác.
Có thể là điều đàn em đi chở đi.
Cho nên là khi mà đi thì thường là cũng bịt khẩu trang và đội mũ.
Cho nên nó rất là kín.
Khi mà phát hiện đối tượng có thể là nhìn cái hình dáng đấy.
Nếu không phải là trinh sát có kinh nghiệm hoặc chưa tiếp xúc.
Thì không thể nào mà biết đấy phải đối tượng hay không.
theo hồ sơ cảnh sát
Theo hồ sơ cảnh sát.
Trong thời gian trốn truy nã.
Thao điên đầu quân cho trùm giang hồ khét tiếng Nguyễn Việt Dũng.
Hay còn gọi là Dũng Út.
Trú tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Dũng Út là một tay giang hồ có số má ở Hà Nội.
Là đối tượng bị cơ quan công an xác định.
Liên quan đến hành vi chiếm đất.
Bao đổ vật liệu xây dựng phế thải ở địa bàn Hà Nội.
Đáng chú ý.
Dũng Út cũng là bị can trong vụ án giết người.
Cùng với Thao Điên 12 năm về trước.
Hắn có bệnh án tâm thần.
Nhưng trong khi điều trị bệnh.
Vẫn điều khiển đàn em phạm pháp.
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
2022, nhóm Dũng Út đã bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Việc Dũng Út bị bắt.
Đã hé lộ một phần manh mối.
Về tung tích của Thao Điên.
Dương Văn Thao thì nó có một quan hệ rất thân thiết.
Với cả chỗ ông Nguyễn Việt Dũng.
Cho Dũng Út.
Bản thân Dũng Út.
Là.
Đối tượng Dũng Út.
đối tượng dũng út thì là đối tượng dũng út

Thứ nhất là lấn chiếm đất công.
Thứ hai là lợi dụng những cái.
Dự án đất trống.
Người ta chưa sử dụng đến.
Các đối tượng này vào dựng các cái lều lán.
Thứ nhất là.
Có những cái việc mà cho đàn em ăn ở.
Thì đối tượng Dương Văn Thao này cũng là một đối tượng chơi.
Rất thân với đối tượng Nguyễn Dũng.
Lợi dụng cái việc đấy.
Đối tượng Dương Văn Thao cũng lẩn trốn vào những cái lán trại đấy.
Đối với đối tượng Nguyễn Việt Dũng thì.
Có khoảng 4 năm đến bãi đất.
Những cái bãi đất này.
Thì thực ra là chủ yếu là các đối tượng đàn em.
Thế khi mà nếu như mà anh em.
Trinh sát mà có thể hóa trang.
Nhưng mà bằng cách nào đấy.
Chỉ cần có hiện tượng lạ.
Thì là có thể là đối tượng.
Các đàn em sẽ báo.
Thì kể cả đối tượng Dương Văn Thao trong đấy nó sẽ có những cách nó lẩn trốn.
Vì ở đây các cái khu đất công.
Hoặc là những cái đất dự án rất là rộng.
Gần như không có tường bao.
Tường rào gì cả.
Có thể đối tượng lẩn trốn.
Ở trong khu đấy hoặc ra đằng sau.
Do đó có thể thoát thì mình không thể tiêm được.
Cho nên cái việc mà đối tượng Dương Văn Thao.
Ngay lúc đầu khi mà có cái lệnh truy nã.
Anh em đã có nhận nhiệm vụ được giao.
Đi truy bắt thì nó cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Làm như thế.
Như vậy, Dương Văn Thao vẫn đang lẩn quẩn.
Đâu đó trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chứ không trốn đi đâu xa.
Nhưng hắn thoát ẩn thoát hiện.
Luôn xóa mọi dấu vết.
Những nơi đến và đi.
Tổ công tác được giao nhiệm vụ.
Truy bắt Dương Văn Thao đã nghiên cứu rất kỹ.
Mối quan hệ gia đình xã hội.
Bạn bè của hắn.
Và phát hiện.
Ngoài thân thiết với Dũng Út.
Thao Điên còn có mối quan hệ tình cảm với một cô gái.
Hắn và người tình có một con trai.
Cô gái này làm nghề spa.
Và hiện đang mở một cửa hàng spa trên đường Tôn Đức Thắng.
từ cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Các trinh sát đã luôn bám sát địa chỉ này.
Nhưng vẫn không thấy Dương Văn Thao xuất hiện tại đây.
Các cái xe xuất hiện vào buổi đêm.
Thì mình đều đánh giá là có thể Thao sẽ đến.
Thảo sẽ đi bằng cái xe ôm.

Hàng gần đó thì là đều phải giám sát.
Khi mà có xe nào xuất hiện trước cửa mà đi đến.
Chúng tôi rất là có niềm tin là đối tượng sẽ đến.
Và nhiều lần là cũng có niềm tin là đến.
Nhưng sau đó thì chờ cả đêm cũng không phải.
Tuy không thấy Dương Văn Thao xuất hiện.
Nhưng không từ bỏ hy vọng.
Các trinh sát đã theo sát hoạt động của các cửa hàng.

Và nắm quy luật đi lại sinh hoạt.
Của người tình Dương Văn Thao và con trai hắn.
Quá trình theo sát một tia hy vọng.
Về manh mối đối tượng đã lóe lên.
Người tình của Thao.
Từng đăng một bức ảnh về con trai mình.
Nắm tay một người đàn ông trên mạng xã hội.
Hình xăm trên gáy của người đàn ông.
Rất giống với đặc điểm nhân dạng của Dương Văn Thao.
Mà trước đó các trinh sát đã nghiên cứu rất kỹ.
Đối với cái hình ảnh mà.
Phụ nữ đang đứa trẻ mà cầm tay.
Người đàn ông có hình xăm đấy.
chúng tôi cũng tham khảo
và có niềm tin hơn là chúng tôi đã tìm ra một người đàn ông này
Về cái việc là Thao sẽ xuất hiện.
Trở về và thăm con gái.
Như vậy bằng cách nào đó.
Đối tượng vẫn có liên hệ với người yêu.
Trong suốt thời gian trốn truy nã.
Thời điểm này đã qua Tết Nguyên đán 2023.
Và chuẩn bị đến ngày lễ tình nhân 14 tháng 2.
Nhận định vào dịp lễ tình nhân.
Thao rất có thể sẽ gặp người tình của mình.
Nên suốt thời gian trước đó.
Các trinh sát của đội cảnh sát đặc nhiệm.
Đã giám sát rất kỹ tại cửa hàng spa.
Và một số địa điểm liên quan đến người thân của đối tượng.
Bất ngờ, và đúng ngày 13 tháng 2.
Tổ công tác đã phát hiện.
Một người đàn ông ngoại hình.
Rất giống Dương Văn Thao.
Dắt theo cậu con trai nhỏ.
Tiếp tục theo dõi tại viện spa.
Các trinh sát phát hiện.
Đối tượng này sau đó xuất hiện.
Tại tầng 2 của ngôi nhà để quay đồ.
Bằng các biện pháp theo dõi.
Các trinh sát đã xác định.
Đối tượng này có hình xăm.
Rất giống hình xăm của Dương Văn Thao.
các trinh sát gọi lên giải biện
Bản thân đối tượng và những người khác. Thì chúng tôi cũng đã tổ chức cho người trinh sát hóa trang vào để nắm tình hình. Khi mà xác định được và đảm bảo an toàn trong nhà ngoài các.
Viên của vợ đối tượng làm đẹp đấy thì chúng tôi cũng biết rõ là trên đó thì có các cái biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi cũng xác định được là đối tượng không thể nào tẩu thoát ra ngoài được.
Và được sự chỉ đạo sát sao và các đồng chí lãnh đạo đã khi mà đã chỉ đạo thì xuống hiện trường thì hầu hết là các xung quanh thì chúng tôi cũng đã bủa vây xung quanh rồi. Kẻ bị các trinh sát của đội cảnh sát.
Đặc nhiệm công an thành phố Hà Nội tra tay vào còng tại phòng ngủ trên tầng 2.
Lợi dụng bệnh án tâm thần và.
Mánh khóe khác để trốn tránh sự điều tra.
Nhiều năm qua. Việc bắt giữ được thành công đối tượng.
Thao, trước hết là chúng tôi cũng đã hoàn thành.

Dương Văn Thao 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc. Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã tuyên hắn 15 năm tù về tội giết người.
Với những bản án này, hồ sơ về hành trình truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt.
Thao Điên đã có thể khép lại một cách trọn vẹn.
Đó là một kết thúc đẹp sau khi các trinh sát của đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Đã phải bỏ ra rất nhiều thời gian, công sức để lần theo dấu vết của hắn.
Và dù có dở bao nhiêu mánh khóe thủ đoạn để trốn tránh đi chăng nữa.
Thì cuối cùng Thao Điên cũng phải trả giá trước pháp luật.